Sáng nay, Công an thành phố Sóc Trăng tiếp nhận tin báo có một đối tượng sử dụng súng đe dọa chủ tiệm vàng Thanh Tâm.
Tại phường 1 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng, cướp một sợi dây chuyền vàng.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an thành phố Sóc Trăng đã truy bắt nhanh đối tượng.
Qua điều tra, đối tượng tên là Tăng Minh Phúc, sinh năm 1993, trú tại Mỹ Thuận, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Tăng vật thu giữ là một sợi dây chuyền vàng 18K có trọng lượng 1,5 lượng và một khẩu súng bắn đạn cao su.
Hiện công an thành phố Sóc Trăng đang tiếp tục củng cố hồ sơ, làm rõ vụ việc, xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Lợi dụng ngày Tết Nguyên đán, hai đối tượng người nước ngoài đã vận chuyển số lượng lớn ma túy.
Từ bên kia biên giới vào Việt Nam tiêu thụ. Cả hai vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Ngày hôm qua tại địa bàn bản Piêng Cọc, xã Mai Sơn, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An, lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An.
Đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng là Sông Tông Sò và Sông Téng, đều trú tại bản Phà Đén, huyện Mường Quán.
Tỉnh Hủa Phăn của Lào đang vận chuyển trái phép ma túy từ bên kia biên giới vào Việt Nam, thu giữ tại chỗ hơn 12 kg nhựa cây thuốc phiện.
Và 12 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, hai dao nhọn và một số tăng vật khác có liên quan.
Theo lời khai ban đầu, các đối tượng khai nhận lợi dụng ngày nghỉ Tết Nguyên đán của Việt Nam.
Các đối tượng đã mang số lượng ma túy trên từ bên kia biên giới vào Việt Nam để bán kiếm lời, khi đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ.
Với hành vi mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy, ba đối tượng là Võ Đăng Khoa quê ở tỉnh Sóc Trăng.
Trần Công Minh chú tại tỉnh Đồng Nai và Nguyễn Văn Trung Tính quê ở thành phố Cần Thơ.
Đã bị công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó, tổ tuần tra 161 công an huyện Vĩnh Cửu tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Phát hiện Khoa và Minh có biểu hiện nghi vấn nên đã đưa về trụ sở để làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mới đi bán ma túy cho Tính với giá 800.000 đồng.
Tiến hành kiểm tra nơi ở của Tính, cơ quan công an phát hiện bắt quả tang Tính đang cất giấu một gói ma túy đá.
Một bộ dụng cụ sử dụng ma túy. Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội.
Trong đêm giao thừa Tết Quý.
Mão năm 2023 bị một nhóm người đến đòi nợ.
Nguyễn Nam Trượng đã cầm súng, dùng dao đâm khiến cho hai người tử vong, một người bị thương.
Công an tỉnh Hải Dương đang phối hợp với công an huyện Gia Lộc điều tra làm rõ vụ án mạng trên.
Cụ thể vào khoảng 21 h ngày 21 tháng 1.
Ba người cùng chú tại phường Quang Trung, thành phố Hải Dương đến nhà của Nguyễn Nam Trượng để đòi tiền.
Vào khoảng 23 h 45 phút cùng ngày, hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi nhau gay gắt.
Lúc này Trượng lên tầng 2.
Lấy dao bầu và súng tự chế chuẩn bị từ trước bắn vào người phụ nữ.
Sau đó dùng dao đâm hai người đàn ông còn lại.
Vụ trọng án đã làm hai người tử vong và một người bị thương.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã bắt giữ Trượng.
Thu giữ tăng vật, hiện đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt giam Nguyễn Hoàng Hiếu sinh năm 1992, ngụ tại thành phố Thủ Đức.
Cùng với 9 đối tượng để điều tra về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Hiếu thuê căn hộ trung cư tại phường Trường Thọ.
thành phố Thủ Đức để làm cơ sở hoạt động.
Năm 2021, Hiếu lấy tài khoản của một đối tượng để tổ chức hoạt động cá độ bóng đá trên mạng.
Qua trang web cá cược, sau đó chia thành các tài khoản nhỏ để cung cấp cho người khác.
Tham gia cá độ bóng đá qua mạng các giải thi đấu quốc tế như là World Cup 2022, giải AFF Cup vừa qua.
Hiếu giao nhiệm vụ cho Nguyễn Đức.
Duy hay còn gọi là Tèo sinh năm 1991, phụ giúp giao nhận tiền cá độ của các đại lý cấp dưới.
Qua hệ thống dịch vụ internet banking mở tại các ngân hàng.
Qua điều tra, công an xác định đường dây cờ bạc qua mạng này hoạt động từ tháng 7 năm 2021 đến nay.
Trung bình mỗi tháng mức giao dịch của chúng là khoảng 10 tỷ đồng.
Và tính đến khi bị triệt phá, số tiền giao dịch của đường dây này là khoảng 200 tỷ đồng.
Để có tiền tiêu xài, ba đối tượng ở huyện Thanh Bình.
Tỉnh Đồng Tháp đã lẻn vào một trường học cấp 2 trên địa bàn xã Tân Phú, huyện Thanh Bình.
Để trộm nhiều tài sản của nhà trường, thế nhưng đã bị lực lượng công an xã bắt giữ khi đang tẩu thoát.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Văn Phúc, Huỳnh Linh Tâm cùng chú tại xã Tân Phú.
Và Nguyễn Thành Lợi chú tại thị trấn Thanh Bình, huyện Thanh Bình.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện một mô tô điện, hai CPU, bốn màn hình máy tính và một TV.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận đã thực hiện.
Hành vi trộm cắp tài sản trên địa bàn trường trung học cơ sở Tân Phú để có tiền tiêu xài.
Hiện vụ việc đang được công an xã Tân Phú bàn giao cho công an huyện Thanh Bình tiếp tục điều tra mở rộng.
Chiều ngày 25 tháng 1, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên đường DT 7.
Đoạn qua thôn 6, xã Đa Kia, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe ô tô bán tải đã đâm trực diện vào xe máy khiến hai người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 14 h 30 phút chiều cùng ngày, ô tô bán tải mang biển số 93.
Chưa rõ người điều khiển lưu thông trên đường dt bảy trăm năm mươi.
Khi đến xã Đia Kia thì bất ngờ va chạm với xe máy của hai người đàn ông điều khiển chở nhau lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú tông mạnh đã khiến chiếc xe máy bị dính chặt ở gầm dưới chiếc xe ô tô.
Hai người đàn ông đi trên xe máy văng vào lề đường tử vong tại chỗ.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được cơ quan.
Chức năng điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Trà Vinh đã mời Nguyễn Ngọc Duy, sinh năm 2003.
Ngụ tại ấp Trà Và, xã Vinh Kim, huyện Cầu Ngang để làm việc về hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trước đó vào ngày 4 tháng 1, tổ cảnh sát giao thông công an tỉnh thực hiện nhiệm vụ kiểm soát tốc độ.
Trên tuyến quốc lộ 53 thuộc địa phận ấp Quy.
Nông A, xã Hòa Lợi, huyện Châu Thành, phát hiện Duy điều khiển xe mô tô chạy với tốc độ cao nên ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên Duy đã không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cảnh sát giao thông đã tiến hành mời Duy đến cơ quan để làm rõ hành vi phạm tội.
Qua làm việc, Duy đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Cảnh sát giao thông đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với Duy về lỗi không chấp hành hiệu lệnh của người kiểm soát giao thông.
Chạy quá tốc độ quy định, không có gương chiếu hậu bên trái người điều khiển, không có bộ phận giảm thanh theo quy định.
Thưa quý vị, sau những ngày vui xuân đón Tết, người dân các tỉnh miền Tây lại tiếp tục hành trình đến thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh lân cận để công tác, lao động, học tập.
Vào thời gian này, lực lượng của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức trao tặng khăn lạnh.
Nước uống và đủ nhiên liệu miễn phí cho người dân đi xe máy, với mong muốn mọi người có thể đảm bảo sức khỏe.
Và an toàn trong chuyến hành trình dài.
Sáng ngày 25 tháng 1, tức mùng 4 Tết, trên quốc lộ 1A, rất đông người dân từ các tỉnh Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau.
Đi xe máy chở theo nhiều đồ đạc hướng về thành phố Hồ Chí Minh để quay trở lại công việc sau kỳ nghỉ Tết.
Khi đi qua địa bàn tỉnh Sóc Trăng, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã lập chốt dừng chân.
Tại khu vực xã An Hiệp, huyện Châu Thành để hỗ trợ người dân.
Hàng trăm khăn lạnh, chai nước uống đã trao tận tay người dân.
Khi đi ngang qua đây, đồng thời hỗ trợ đổ xăng miễn phí khi có phương tiện gần hết nhiên liệu.
Cùng với đó, lực lượng công an cũng nhắc nhở người dân chấp hành nghiêm các quy định về luật giao thông đường bộ.

Bên cạnh việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông, tập trung tuần tra kiểm soát, xử lý các hành vi vi phạm để phòng ngừa tai nạn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sóc Trăng còn thường trực trên các tuyến giao thông để hỗ trợ giúp đỡ nhân dân bằng các hoạt động thiết thực và ý nghĩa.

khi đi qua địa bàn tỉnh lực lượng cảnh sát giao thông công an đã lập chốt dừng chân tại khu vực xã an hiệp để hỗ trợ người dân chấp hành nghiêm các quy định về luật giao thông
Trong đó, lỗi vi phạm về nồng độ cồn là cao nhất với 65 trường hợp, nộp phạt hơn 278 triệu đồng. Thời gian tới thì chúng tôi sẽ tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát trên địa bàn thành phố, những tuyến đường chính và những điểm đen về hay liên quan đến tai nạn giao thông để đảm bảo trật tự giao thông.
trong đó nỗi vi phạm về nồng độ cồn là cao nhất với sáu mươi năm triệu đồng
trong đó nỗi vi phạm về nồng độ cồn là cao nhất với sáu mươi năm triệu đồng